Chiều ngày 4 tháng 5 tại Hà Nội, Hội Truyền thống Trường Sơn, báo Cựu Chiến binh và Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Bình Dương.
Phối hợp tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết Hào khí Trường Sơn.
Cuộc thi viết hào khí Trường Sơn là một trong nhiều hoạt động được hành động thiết thực.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Trường Sơn, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn.
mười tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi chín mười chín tháng năm năm hai nghìn mười chín
Cuộc thi viết gồm hai chủ đề Trường Sơn những năm tháng hào hùng và Tỏa sáng Trường Sơn.
Các bài dự thi đã bám sát nội dung viết về những năm tháng sống và chiến đấu trong cuộc kháng chiến.
Chống Mỹ của các cựu chiến binh, cựu thanh niên xung phong trong chiến đấu trên chiến trường Trường Sơn.
Từ năm 1959 đến năm 1975. Hơn nữa đã phản ánh được những tấm gương tiêu biểu rất bình dị mà cao quý.
Tỏa sáng giữa đời thường của bộ đội Trường Sơn.
Sau một năm kể từ ngày phát động cuộc thi.
Ban tổ chức đã nhận được 1.168 bài dự thi của bạn viết khắp mọi miền Tổ quốc với nhiều độ tuổi khác nhau.
Tác giả ít tuổi nhất là 20 tuổi và lớn tuổi nhất là 90 tuổi.
Qua ba vòng sơ loại, sơ khảo, trung khảo.
Ban tổ chức đã chọn được 44 tác phẩm để trao giải cho các tập thể và cá nhân.